Bộ Giáo dục và Đào tạo vào ngày hôm qua 25 tháng 1 đã ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tổ chức dạy học trực tiếp tại các cơ sở giáo dục.
Theo đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp thường trực Chính phủ.
Về việc chuẩn bị các điều kiện để mở cửa trường học trở lại.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Căn cứ tình hình dịch bệnh tại địa phương, tính đến địa bàn cấp xã phường.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch, lộ trình cụ thể để tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh, sinh viên.
Trước ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Bộ cũng đề nghị lãnh đạo các địa phương chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế.
Các ban ngành liên quan hướng dẫn các cơ sở giáo dục về phương án, kịch bản phù hợp.
Xử lý tình huống xảy ra dịch trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp tại trường.
Tiếp tục triển khai giảng dạy các nội dung chương trình cốt lõi theo hướng dẫn của Bộ.
Đồng thời sớm xây dựng kế hoạch kiểm tra đánh giá kết thúc năm học phù hợp.